Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã giao cho Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức thăm dò khảo sát việc tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 tuổi trở lên, tham khảo kinh nghiệm quốc tế.
Các kinh nghiệm rút ra từ các địa phương trong nước, chuẩn bị kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em để đến trường học trực tiếp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương thực hiện các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc đẩy nhanh hơn nữa việc tiêm vaccine, về nhu cầu vaccine cần nhập khẩu để đảm bảo mục tiêu đã được Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo.
Thống nhất cách gọi các mũi tiêm để dễ theo dõi.
Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế chỉ đạo ra soát, cập nhật thường xuyên để kịp thời có giải pháp phù hợp đảm bảo số lượng vaccine đủ tiêm.
Trong các lứa tuổi theo tiến độ được giao, trực tiếp chịu trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân trong việc thực hiện tốt nhiệm vụ này.
Sau khi được cấp có thẩm quyền phê duyệt về chủ trương, Bộ Y tế tiến hành ngay các thủ tục cần thiết theo quy định để mua vaccine cho trẻ em từ 5 đến.